Tại thành phố Cần Thơ, Hội Chữ thập đỏ Việt Nam phối hợp với Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh, Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Ubnd tp Cần Thơ tổ chức khai mạc Hội trại tình nguyện viên Thanh niên chữ thập đỏ toàn quốc lần thứ 5.
Tham dự lễ khai mạc có đồng chí Trần Thanh Mẫn, Bí thư Trung ương Đảng, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Cùng các lãnh đạo đại diện cho các cơ quan trung ương và địa phương.
Hội trại có chủ đề tình nguyện viên, thanh niên chữ thập đỏ, hành động vì cộng đồng với nhiều hoạt động chính như dâng hương tại tượng đài Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Biểu dương tôn vinh hơn 180 gương mặt tình nguyện viên, thanh niên chữ thập đỏ tiêu biểu toàn quốc có thành tích xuất sắc trong các hoạt động giai đoạn 2019.
2018. Trong dịp này, hội trao tặng 5 ngôi nhà chữ thập đỏ và quà cho các gia đình có hoàn cảnh khó khăn trên địa bàn thành phố Cần Thơ.
Thăm và tặng quà tại trung tâm nuôi dưỡng người già có hoàn cảnh khó khăn, khám chữa bệnh nhân đạo cho các hoàn cảnh khó khăn.
Thành phố Hồ Chí Minh. Hội trại diễn ra từ ngày mùng 2 đến ngày mùng 4 tháng 8 tại thành phố Cần Thơ với sự tham gia của 512 đại biểu, tình nguyện viên, thanh niên tiêu biểu trong toàn quốc.
Và các đại biểu quốc tế đến từ 7 hội chữ thập đỏ và trăng lưỡi liềm đỏ quốc gia trên thế giới.